Tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã có buổi làm việc với các cơ quan thi hành án thuộc Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Bộ Tư pháp về tình hình tổ chức, hoạt động, công tác phối hợp, những khó khăn vướng mắc, kiến nghị và trọng tâm trong công tác thi hành án dân sự.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Chủ tịch nước yêu cầu các cơ quan thi hành án cần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác thi hành án, nhất là trong việc thu hồi tài sản nhà nước bị chiếm đoạt trong các vụ án kinh tế, tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp được dư luận quan tâm.
Năm 2016 cũng là năm đầu tiên hệ thống thi hành án dân sự đã hoàn thành vượt mức tất cả các chỉ tiêu, nhiệm vụ thi hành án trong bối cảnh số việc và tiền thụ lý mới tăng cao nhất từ trước đến nay.
Hệ thống thi hành án dân sự đã thi hành xong 530.428 việc và trên 29.097 tỷ đồng, vượt chỉ tiêu Quốc hội giao 3,7.
Công tác thi hành án hành chính được quan tâm chỉ đạo ngày càng đi vào nền nếp.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đánh giá cao sự phối hợp giữa các cơ quan thi hành án và với các ban bộ ngành tư pháp và nội chính Trung ương được chú trọng.
Trong thời gian tới, Chủ tịch nước yêu cầu các cơ quan chuyên trách chủ động nghiên.
Cứu đề xuất xây dựng, hoàn thiện hệ thống pháp luật về thi hành án, tạo hành lang pháp lý ổn định, vững chắc cho hoạt động thi hành án dân sự, hành chính và quản lý, giáo dục cải tạo người phạm tội trở thành công dân có ích cho xã hội.